Đinh Dậu. Trong buổi sáng khai hội đã có hàng vạn du khách đến hành hương trảy hội. Trong ngày đầu khai hội Chùa Hương năm nay, thời tiết đẹp thuận lợi cho du khách thập phương đi trảy hội lễ Phật. Để phục vụ du khách về trảy hội thuận tiện, an toàn, ban tổ chức đã đầu tư cải tạo hệ thống khu vực nhà ga cáp treo, bố trí gần 5.000 xuồng đò để phục vụ du khách, đồng thời bố trí gần 200 cán bộ chiến sĩ công an tăng cường an ninh trật tự khu vực trong và ngoài lễ hội.
Tuy nhiên, lượng khách về chùa Hương tăng đột biến so với mọi năm, ước tính sơ bộ gần 20 vạn lượt khách chỉ trong 5 ngày đầu năm mới.
Để đảm bảo an ninh trật tự, lực lượng công an đã tăng cường phân luồng giao thông, tránh tình trạng ùn tắc, phân công các tổ tuần tra, phụ trách quản lý từng khu vực, xử lý triệt để các đối tượng đón khách từ xa và các trường hợp cố tình chèo kéo, ép giá du khách.